Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào lúc 1 giờ sáng nay.
Khiến 8 người thiệt mạng và 7 người khác bị thương tại xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Thông tin từ dữ liệu giám sát hành trình của Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho thấy.
Thời điểm xảy ra tai nạn, cả hai xe đều chạy trong giới hạn tốc độ cho phép.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp với công an tỉnh Bình Thuận khẩn trương cấp cứu người bị nạn, khắc phục hậu quả.
Phối hợp cùng với chính quyền các cấp tổ chức thăm hỏi gia đình nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng tiến hành phân luồng, điều tiết.
Bảo đảm an toàn giao thông khu vực xảy ra tai nạn, thực hiện các biện pháp điều tra theo quy định của pháp luật.